Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết tối ngày 1 tháng 6 của chúng tôi.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hồi 4 giờ sáng ngày 1 tháng 6,
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 21,8 độ Vĩ Bắc, 111,8 độ Kinh Đông.
Trên đất liền phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất trong vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, 50-61 km/h, giật cấp 9.
Di chuyển theo hướng Bắc Đông Bắc với tốc độ khoảng 10 mười năm km trên giờ.
Dự báo 16 h ngày 1 tháng 6, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển theo hướng Đông Bắc.
với tốc độ 10 mười năm km trên giờ, giật cấp 8.
Đến 4 giờ ngày 2 tháng 6, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển theo hướng đông đông bắc.
Với tốc độ 10 đến 15 km trên giờ và suy yếu dần thành vùng.
Áp thấp trên đất liền phía đông tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Thời tiết hôm nay tại miền Bắc có nắng trở lại với mức nhiệt dao động từ 28 đến 35 độ.
Bắc Bộ ban ngày, thời tiết mát mẻ, về đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra lũ quét trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất trên sườn dốc và tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Đề phòng mưa với cường độ lớn trong một thời gian ngắn gây ngập úng tại các khu đô thị.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 1 cũng kết hợp với gió mùa Tây Nam.
Gây thời tiết xấu trên nhiều vùng biển của nước ta.
Vùng biển phía Tây Bắc của khu vực Bắc Biển Đông có mưa rào, rông mạnh.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực đêm nay và sáng ngày mai mùng 2 tháng 6.
Thủ đô Hà Nội có mây, ngày nắng, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió Bắc đến Đông Bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng khu vực Lai Châu, Điện Biên, chiều tối có mưa rào và dông rải rác, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Ngày nắng, gió Bắc đến Đông Bắc cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều và tối có mưa rào và dông rải rác, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 33 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 26 đến 34 độ.
Tây Nguyên có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 21 đến 32 độ.
Nam Bộ có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 34 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin của một số tỉnh thành phố trên cả nước.